Quỹ phòng chống thiên tai phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khánh thành công trình bể bơi đầu tiên trong tổng số 36 bể bơi di động được chương trình vận động tài trợ xây dựng trong năm 2019 nhằm góp phần phòng chống đuối nước cho học sinh trên địa bàn.
Các công trình khánh thành là bể bơi và nhà vòm bảo vệ cho trường tiểu học Ngô Quyền, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Công trình được đầu tư xây dựng với tổng kinh phí dự toán hơn 840 triệu đồng, tổng giá trị tài trợ cho 36 bể bơi được xây dựng trong năm 2019 là 21 tỷ 600 triệu đồng.
Dự kiến trong năm 2020, Quỹ Cộng đồng phòng tránh thiên tai sẽ tiếp tục vận động tài trợ nhằm thực hiện mục tiêu xây dựng 40 bể bơi phòng chống đuối nước cho các địa phương bị ảnh hưởng bởi thiên tai trên cả nước.
Nhằm góp phần hoàn thiện chương trình học bơi trong trường học, giúp các em học sinh vùng lũ có những kỹ năng cần thiết trong trường hợp đuối nước.
Đồng thời, góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng về việc đào tạo kỹ năng bơi lội cho trẻ em, cùng xây dựng một cộng đồng an toàn trước thiên tai.